Giữa tháng 9 vừa qua tại Washington, Mỹ, cái gọi là Tập hợp vì Dân chủ cho Việt Nam đã tổ chức và làm dùm beng về hội thảo có chủ đề Nhìn lại chiến tranh Việt Nam.
Tại đây, một số luận điểm bịa đặt phi lịch sử đã được trình bày nhằm biện hộ cho cuộc chiến tranh phi nghĩa cũng như sự tồn tại của chính quyền bù nhìn Sài Gòn.
Những luận điệu này không có gì mới và nhiều năm nay, căn cứ vào sự thật lịch sử đã bị nhiều nhà nghiên cứu trong nước và quốc tế phân tích bác bỏ.
Thuế thu nhập cá nhân đã lỗi thời là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Thanh Niên.
Từ tháng 7 năm 2013, mức chiết trừ gia cảnh cho người nộp thuế là 9 triệu đồng một tháng, giảm trừ cho người phụ thuộc là 3,6 triệu đồng một tháng.
Luật thuế thu nhập cá nhân quy định, trường hợp chỉ số giá tiêu dùng CPI biến động trên 20% so với thời điểm luật có hiệu lực thi hành hoặc thời điểm điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh gần nhất.
Thì Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh quy định.
Tại khoản này để phù hợp với biến động của giá cả để áp dụng cho kỳ tính thuế tiếp theo.
Từ khi luật thuế thu nhập cá nhân có hiệu lực năm 2013 đến nay, CPI đã hơn 20%.
Vậy nên nếu chiếu theo luật thì đã đến lúc các ngưỡng thuế phải được điều chỉnh.
Việc tăng thuế bảo vệ môi trường đối với túi ni lông không chỉ là giải pháp nhằm tăng thu ngân sách.
Mà quan trọng là góp phần để người dân thay đổi thói quen dùng túi ni lông rồi xả ra môi trường gây ô nhiễm.
Đây cũng là nội dung được đề cập đến qua bài viết.
Đăng tải trên báo Lao động. Lỗ hổng pháp luật từ thuế bảo vệ môi trường, thất thu nghìn tỷ đồng với túi ni lông.
Theo Hiệp hội Nhựa Việt Nam, mỗi năm ngành nhựa Việt Nam nhập trên 4 triệu tấn nguyên liệu nhựa.
Trong đó có 1,3 triệu tấn nguyên liệu nhựa PE.
Theo các chuyên gia phân tích, nếu đánh thuế đầy đủ lượng bao bì, túi ni lông sản xuất theo quy định 40.000 đồng một kg.
Thì ngân sách nhà nước sẽ tăng thêm khoảng 20.000 tỷ đồng một năm, tương đương là 900 triệu đô la Mỹ một năm.
Thế nhưng nghịch lý là việc thu thuế môi trường.
Đối với túi ni lông lại rất nhỏ giọt.
Tại dự thảo nghị định về biểu thuế bảo vệ môi trường để trình Thường vụ Quốc hội thông qua.
Thì Bộ Tài chính cho biết số tiền thu thuế từ túi ni lông chỉ khoảng 54 tỷ đồng một năm.
Đây là con số quá nhỏ, chưa đến 0,3%. Như vậy, thất thu thuế đối với túi ni lông có thể lên đến 99.
Còn trên báo Sài Gòn Giải Phóng hôm nay là bài viết đáng chú ý.
Con dao hai lưỡi, bài đầu tiên trong loạt bài sử dụng thuốc bảo vệ thực vật an toàn hiệu quả.
Việc quá lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật đã và đang dẫn đến tình trạng sâu bệnh kháng thuốc.
Người nông dân phải gia tăng lượng sử dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Các chuyên gia trong ngành từng cảnh báo.
Việc sử dụng không đúng theo khuyến cáo sẽ làm cho những hạn chế.
Tiêu cực của thuốc bảo vệ thực vật ngày càng lớn, càng nguy hại tới con người và môi trường.
Quốc sách hàng đầu mà cắt giảm biên chế giáo viên là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Thanh Niên.
Học sinh tăng nhưng lại phải giảm biên chế giáo viên là bức xúc của đồng loạt các địa phương.
Đây cũng là vấn đề được rất nhiều đại biểu Quốc hội và lãnh đạo các địa phương đồng loạt lên tiếng chất vấn.
Trong phiên giải trình về thực hiện chính sách, pháp luật trong tuyển dụng, sử dụng đội ngũ giáo viên.
Và tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia với sự tham gia trả lời trực tiếp.
Của lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo và Bộ Nội vụ.
Tại phiên giải trình, lãnh đạo Bộ Nội vụ dù viện dẫn nhiều văn bản hiện hành nhưng không giải tỏa được bức xúc này.
Còn Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo thì thẳng thắn phát biểu không đồng tình với cách tuyển giáo viên hiện nay.
Cũng trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài khai mạc Đại hội 12 Công đoàn Việt Nam.
Tiếp tục phát huy vai trò là người đại diện tin cậy của người lao động.
Sáng ngày 24 tháng 9 tại Hà Nội, Đại hội 12 Công đoàn Việt Nam chính thức khai mạc.
Với sự tham dự của 946 đại biểu đại diện cho ý chí.
Nguyện vọng và trí tuệ của hơn 10,5 triệu đoàn viên công đoàn cả nước.
Đại hội 12 Công đoàn Việt Nam có nhiệm vụ đánh giá khách quan, toàn diện những kết quả đạt được.
Chỉ ra những hạn chế tồn tại, đúc rút những bài học kinh nghiệm của nhiệm kỳ 2000.
Từ đó, trên cơ sở kế thừa những thành quả của nhiệm kỳ qua.
Tiếp tục xác định mục tiêu, phương hướng, nhiệm vụ và giải pháp của tổ chức công đoàn trong 5 năm tới.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.